Hội thảo tập huấn đào tạo cho lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố, các sở ban ngành, các ban quản lý dự án của 7 tỉnh tham gia là An Giang, Bến Tre, Bạc Liêu, Long An, Hậu Giang, Sóc Trăng và tỉnh Vĩnh Long.
Nội dung tập huấn nhằm nâng cao kiến thức cơ bản về các yêu cầu ngân hàng về ủy thác và yêu cầu an toàn cho dự án, xem xét tình hình chuẩn bị dự án cuối cùng, thiết kế kỹ thuật chi tiết, tài liệu đấu thầu, khung chính sách tái định cư, IDA và vốn đối ứng được phân bổ cho dự án.
Và cán bộ ban quản lý dự án ODA tỉnh, thống nhất kế hoạch hành động chính để hoàn thành công tác chuẩn bị và bắt đầu triển khai thực hiện dự án đào tạo về mô hình thủy lực.
Thực hiện công điện số 33 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, đúng 17 giờ chiều qua, nhà máy Thủy điện Hòa Bình tiếp tục mở cửa xả đáy số 2.
theo thông tin của công ty thủy điện hòa bình sau khi mở cửa xả đáy số hai nhà máy thủy điện hòa bình tiếp tục mở cửa xả đáy số hai
Mực nước trên hồ Hòa Bình là 106,80 m và mực nước khu vực hạ lưu lên đến 15,28 m.
Nội dung công điện yêu cầu trong thời gian nhà máy Thủy điện Hòa Bình xả hai cửa xả đáy, tổ chức nghiêm việc trực phòng chống thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến tình hình mực nước hạ lưu nhà máy thủy điện Hòa Bình, thông tin kịp thời tới các xã, phường và người dân sống ven sông.
Các khu vực thấp trũng có khả năng ngập lụt để chủ động phòng tránh và ứng phó.
Duy trì và tăng cường các lực lượng tuần tra canh gác tại các vị trí sung yếu, cử thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Phụ trách tới các địa phương chỉ đạo thực hiện công tác ứng phó thiên tai.
Ubnd tp Hòa Bình phối hợp với công ty Thủy điện Hòa Bình và các cơ quan chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Bố trí lực lượng ngăn cấm, cưỡng chế người dân vào khu vực nguy hiểm để quay phim, chụp ảnh khi nhà máy thủy điện Hòa Bình xả lũ để bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Những ngày này, Ban Chỉ huy quân sự huyện Chương Mỹ cũng liên tục huy động lực lượng dân quân của các xã Nam Phương Tiến, Tân Tiến, Hoàng Văn Thụ, Thanh Bình phối hợp với các lực lượng tiếp tục công tác cứu trợ.
Nhất là cung cấp nước sạch cho ăn uống và đẩy mạnh vệ sinh môi trường, bảo đảm nước rút đến đâu, vệ sinh gọn gàng đến đó.
Đặc biệt là các trường mầm non, tiểu học tích cực dọn dẹp, tổng vệ sinh, kê lại bàn ghế để chuẩn bị kịp cho mùa tựu trường đầu tháng 9 tới.
Chúng tôi vừa rồi vừa qua cũng bị thiệt hại do cơn bão số 3, thế nên là nhà trường cũng vừa qua là bị ngập úng toàn trường.
Nên là với cái điều kiện thời tiết bây giờ thì chúng tôi sẽ khắc phục mọi hiệu quả để kịp với chương trình của nhà trường.
Cụ thể thì là vừa vừa qua ấy, dân quân tự vệ đã đến và chuyển đồ từ cái hôm mà nước lên, bây giờ là nước đã hiện tại là rút.
Thì các anh cũng đến để hỗ trợ về nhà trường là dọn đồ đạc và sắp xếp đồ đạc.
Rất là nhiệt tình và các đồng chí cũng đảm bảo được cơ sở vật chất cho nhà trường.
Hiện tại, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã cử lực lượng ứng trực giúp đỡ nhân dân huyện Chương Mỹ ổn định cuộc sống ngay sau khi lũ rút.
Để bà con nhân dân sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Sau những trận mưa to kéo dài vừa qua, vùng biên giới 8 xã của huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, nhất là xã Vàng Ma Trải, Mù Sang.
Phải oằn mình lên để gánh chịu những hậu quả nặng nề về người và tài sản trong đợt lũ ống lũ quét.
Trong lúc hoạn nạn, các lực lượng đóng quân trên địa bàn như là bộ đội, biên phòng, công an đã không quản ngại khó khăn.
Có mặt kịp thời, động viên hỗ trợ, khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Phần nào giúp vơi bớt nỗi đau về tinh thần cũng như là thể xác của các gia đình nạn nhân trong đợt mưa lũ vừa qua.
Mưa lũ tại các xã Vàng Ma Trải và xã Mù Sang đã.
6 người chết, 6 người mất tích, 3 người bị thương và hàng chục ngôi nhà bị sập và cuốn trôi.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các lực lượng vũ trang đóng chân trên địa bàn đã xuống hiện trường.
Hỗ trợ bà con di chuyển đến nơi an toàn, tìm kiếm người mất tích, thăm hỏi, cấp cứu người bị thương.
Sau khi nghe được cái thông tin như thế thì Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo đơn vị nhanh chóng điều cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp với các lực lượng, trước hết là chính quyền địa phương rồi các lực lượng đứng chân nhanh chóng để tìm kiếm trước hết là những người mất tích và cứu chữa những người bị thương. Còn biện pháp tiếp theo là Bộ Chỉ huy tiếp tục chỉ đạo đơn vị cử cán bộ chiến sĩ tiếp tục cùng với các lực lượng đứng chân cùng địa phương tiếp tục tìm kiếm những người mất tích. Để giúp người dân vùng lũ một cách hiệu quả, các đơn vị công an, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 356 và Bộ đội Biên phòng.
Đã chia thành nhiều tổ công tác tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích.
Tổ chức hỗ trợ bà con dọn dẹp nhà cửa, khơi thông cống rãnh, phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ.
Chúng tôi với cái tinh thần chủ động hay là chúng tôi là phối hợp cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Các lực lượng đứng ở trên địa bàn vẫn tiếp tục là tìm kiếm nạn nhân.
Chúng tôi cũng xác định là tìm tới khi nào mà hết khả năng thì thôi.
Lực lượng công an huyện Phong Thổ đã chỉ đạo các cán bộ chiến sĩ có mặt tại địa bàn.
Rồi tăng cường lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện xuống các địa bàn xảy ra sạt lở.
Cùng phối hợp với chính quyền địa phương cùng các lực lượng tiến hành sơ cấp cứu người bị nạn.
Rồi vận chuyển đồ đạc của nhân dân, rồi chuyển những vật dụng cần thiết.
Cùng sơ tán nhân dân đến vùng an toàn.
Đồng thời là phối hợp với các lực lượng là tìm kiếm cứu nạn những nạn nhân bị mất tích.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Ngoài sự hỗ trợ tích cực, kịp thời về sức.
Người của cán bộ, chiến sĩ, lãnh đạo các đơn vị cũng trực tiếp đến tận nơi thăm hỏi.
Động viên, chia sẻ, hỗ trợ cho gia đình nạn nhân, người bị thương về vật chất, tinh thần.
Giúp họ sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Chính những việc làm thiết thực đó đã góp phần tô thắm thêm tỉnh quân dân.
Nơi vùng biên giới huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Tiếp theo chương.
tiếp theo chương trình
Thành phố Hồ Chí Minh tuyển dụng gần 5.000 giáo viên chuẩn bị cho năm học mới.
Nghị lực của người cựu chiến binh mang trong mình chất độc da cam.
thưa quý vị để chuẩn bị cho năm học mới hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch tuyển dụng mới 5.126 giáo viên cho các cấp học và ngành học.
Nhằm đáp ứng yêu cầu học tập cho hơn 1,6 triệu học sinh trên địa bàn thành phố.
Năm học mới này, toàn thành phố sẽ tăng thêm khoảng 67.243 học sinh.
Trong đó có khoảng 30.000 học sinh không có hộ khẩu thành phố.
Do số lượng học sinh tăng nhanh, năm nay toàn thành phố đã thiếu 5.126 giáo viên.
Trong đó, bậc học mầm non thiếu 1.522 giáo viên, bậc tiểu học thiếu 1.752 giáo viên.
Còn lại bậc học trung học cơ sở và bậc học trung học phổ thông.
Đặc biệt, ngành học mầm non trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nhu cầu gửi trẻ dưới 36 tháng tuổi đã tăng nhanh đột biến.
Thành phố thì thiếu ở hai cái bậc mầm non và tiểu học.
Nhưng mà những cái chế độ chính sách, những cái nghị quyết của Hội đồng nhân dân thành phố.
Và Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã làm giảm cái áp lực này.
Các quận huyện là vẫn tuyển đủ để các cái cô giáo mầm non hay là tiểu học cũng thực hiện cái công việc của mình.
Sắp tới đây thì chúng tôi chuẩn bị sẽ đề xuất tiếp với lại Ủy ban nhân dân thành phố.
Để trình Hội đồng nhân dân thành phố các chế độ chính sách cho giáo viên của bậc tiểu học.
Để đáp ứng yêu cầu của ngành giáo dục.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ cho tuyển dụng giáo viên ở các cấp học.
Không cần hộ khẩu thành phố mà tuyển dụng giáo viên trong cả nước.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã ban hành nhiều chính sách ưu đãi.
Đối với ngành học mầm non đang công tác tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Từ dạy thêm ngoài giờ hành chính và dạy thêm vào các ngày thứ bảy, chủ nhật, v v.
Các cái điều kiện trang thiết bị dạy học hiện đại.
Các cái lớp học thông minh, mô hình trường đã được đầu tư quan tâm rất là rõ.
Nên tôi cho rằng giáo dục phổ thông là giáo dục nền tảng của thành phố.
Sẽ cung cấp đủ cái nguồn nhân lực chất lượng cao mà thành phố cần.
Và đây là một trong những cái nền tảng nhất, tiền đề để cho các cái trường đại học, cao đẳng.
Có thể đào tạo ra cái nguồn nhân lực chất lượng cao đó.
Hiện nay, ngoài chú trọng đầu tư cơ sở vật chất.
Tuyển dụng giáo viên mới, ngành giáo dục và đào tạo thành phố còn tập trung.
Để đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục ở các cấp học, ngành học.
Quan tâm phát triển phẩm chất, năng lực cho người học.
Chú trọng giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng cho học sinh trong năm học mới.
Vừa qua tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Bệnh viện K đã tổ chức lễ khánh thành tượng nhà khoa học.
Ông Olivier Sicot, Phó Đại sứ nước Cộng hòa Pháp tại Việt Nam đã tới dự.
Nhà khoa học Marie Sklodowska Curie là một nhà vật lý và hóa học người Ba Lan, Pháp.
Đã tiên phong trong việc nghiên cứu và ứng dụng phóng xạ trong y học.
Như một phương tiện quan trọng để chuẩn đoán và điều trị bệnh ung thư.
Bệnh viện K được thành lập từ tiền thân là Viện Curie Đông Dương.
Ra đời tại Hà Nội vào năm một nghìn.
Trong suốt chiều dài lịch sử xây dựng và phát triển.
Bệnh viện K cũng luôn nhận được sự quan tâm giúp đỡ từ nước Pháp.
Tượng đài nhà khoa học Marie Sklodowska Curie được đặt trang trọng tại Bệnh viện K.
Là sự ghi nhận, tôn vinh, tri ân những công lao to lớn của bà với khoa học.
Với chuyên ngành ung thư và là niềm tự hào của bệnh viện K.
Lễ khánh thành được tổ chức nhân kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ hữu nghị ngoại giao Việt Pháp.
Và 25 năm ngày ký hiệp định giữa hai chính phủ về hợp tác y tế.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Bệnh viện K, 17 tháng 7 năm 1969, 17 tháng 7 năm 2019. Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra lễ tiếp nhận hiện vật do Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức bàn giao cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia. Đây là các hiện vật do cơ quan
mười bảy tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín mười bảy tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức phối hợp với Bộ Ngoại giao Đức.
Và các cơ quan liên quan tiến hành xác minh nguồn gốc các hiện vật.
Và hoàn thiện các thủ tục để trả về Việt Nam.
Đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của Cộng hòa Liên bang Đức.
Trong việc thực hiện công ước của UNESCO về các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa.
Tám hiện vật được bàn giao gồm 5 hiện vật văn hóa Đồng Nai.
Năm hiện vật hậu kỳ đá mới, sơ kỳ kim khí Tây Nguyên, cách ngày nay khoảng 3.500 năm.
Tám hiện vật văn hóa Đông Sơn cách ngày nay khoảng 2.000 năm.
Sau khi tiếp nhận hiện vật, Bảo tàng lịch sử sẽ hoàn thiện hồ sơ khoa học lưu giữ.
Và có kế hoạch trưng bày để giới thiệu tới công chúng trong và ngoài nước.
Hướng tới kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại Hà Nội đã diễn ra giải vô địch trẻ và thiếu niên vật dân tộc toàn quốc.
Lần thứ 20 năm 2018.
Chương trình do Vụ Thể dục Thể thao quần chúng, Tổng cục Thể dục Thể thao.
Phối hợp với ban quản lý khu các làng dân tộc, làng văn hóa du lịch.
Các dân tộc Việt Nam tổ chức.
Tham dự giải vật lần này có gần 100 đô vật tranh tài 14 bộ huy chương.
Với hai lứa tuổi thiếu niên từ 12 đến 15 tuổi và lứa tuổi trẻ từ 16 đến 18 tuổi.
Giải đấu diễn ra đến hết ngày 12 tháng 8 năm 2015.
Tại quảng trường làng dân tộc 2, làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đây là giải vật thường niên, quy tụ những đồ vật trẻ và thiếu niên.
Của các tỉnh, thành, ngành trên toàn quốc như Hà Nội, Vĩnh Phúc, Bắc Giang.
Công an Nhân dân, Thái Nguyên, Nghệ An.
Em rất thích cái môn vật này, em rất đam mê nó và em có ước mơ từ nhỏ rồi.
Giải trẻ và thiếu niên toàn quốc thì những năm trước.
Cái lực lượng của vận động viên rất đông và các đoàn tham gia rất đông.
Có những năm mà nó lên đến 21, 23 đoàn.
Năm nay chúng ta chỉ có 8 đơn vị tham gia và đại đa số là các đơn vị không đủ hàng cân.
Giải vật dân tộc trẻ và thiếu niên toàn quốc lần thứ 20 năm 2018.
Nhằm kiểm tra, đánh giá công tác đào tạo trẻ tại các địa phương.
Qua đó tạo điều kiện cho các đô vật trẻ được giao lưu thi đấu cọ sát.
Tích lũy kinh nghiệm và cũng chính là dịp để các nhà chuyên môn lựa chọn những gương mặt xuất sắc.
Bổ sung lực lượng kế cận cho môn thể thao mang đậm nét văn hóa truyền thống của người dân đất Việt.
Trong danh sách 1.000 doanh nghiệp nộp thuế thu nhập doanh nghiệp lớn nhất Việt Nam năm 2000.
Mà Tổng cục Thuế vừa công bố mới đây, ngân hàng tiếp tục là một trong ba ngành đóng thuế nhiều nhất.
Cụ thể, trong top 10 doanh nghiệp đóng thuế nhiều nhất, các ngân hàng thương mại lớn như Vietcombank.
Vietinbank và BIDV lần lượt xếp thứ tư, thứ 9 và thứ 10.
Còn tính trong top 100 doanh nghiệp đóng thuế nhiều nhất, có tới 18 ngân hàng và 2 công ty tài chính.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Năm vừa qua, ngân hàng đã nộp hơn 5.000 tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Nằm trong top các doanh nghiệp nộp ngân sách nhà nước nhiều nhất.
Đồng thời về đích thành công với nhiều kết quả nổi trội.
Đặc biệt trong việc tăng cường quy mô hoạt động, tăng trưởng phù hợp với tình hình chung của toàn ngành ngân hàng.
Diễn biến của nền kinh tế đi kèm bảo đảm chất lượng và hiệu quả.
Sự quan tâm hàng đầu của các doanh nghiệp Việt Nam trong thời điểm này là chiến lược nâng cao chất lượng sản phẩm.
Các doanh nghiệp đều cho rằng đây là yếu tố cốt yếu quyết định đến hiệu quả cạnh tranh.
Và phát triển bền vững trong quá trình tham gia hội nhập quốc tế.
Theo đó, có tới gần 90% số doanh nghiệp cho rằng nâng cao chất lượng sản phẩm là chiến lược.
Được ưu tiên hàng đầu trong quá trình tham gia hội nhập quốc tế.
các doanh nghiệp đều cho rằng nâng cao chất lượng sản phẩm là chiến lược bền vững trong quá trình tham gia hội nhập quốc tế

Các cái sản phẩm của các cái nước bên châu Âu, Mỹ và các nước lân cận.
Hiện tại, do còn nhiều bất cập về chất lượng sản phẩm so với các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Nên phần lớn các doanh nghiệp trong nước có chiến lược nâng cao chất lượng sản phẩm.
Dịch vụ để tham gia hội nhập quốc tế hiệu quả hơn.
Hiện có trên 86% doanh nghiệp nhà nước dự kiến hàng đầu về nâng cao chất lượng sản phẩm.
Tỷ lệ của doanh nghiệp tư nhân gần 90% và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài gần 70%. Hiện tại thì để mà xây dựng một cái thương hiệu bền vững tại thị trường Việt Nam thì đang có rất nhiều những khó khăn, đặc biệt là cái sự cạnh tranh từ những cái thương hiệu nước ngoài.
doanh nghiệp tư nhân gần bảy mươi
Đặc biệt là phần ngoại quan, mẫu mã rất đẹp. Để nâng cao chất lượng sản phẩm, tăng sức mạnh cho thương hiệu Việt.
Cộng đồng doanh nghiệp Việt cho rằng yếu tố đầu tiên và cần thực hiện ráo riết.
Đó là đơn giản hóa thủ tục hành chính, được hỗ trợ, cung cấp và hướng dẫn chi tiết thông tin.
Về các hiệp định thương mại quốc tế, các thông tin về thị trường nước ngoài.
Từ chính phủ và các cơ quan quản lý nhà nước.
Nhân ngày vì nạn nhân chất độc da cam mùng 10 tháng 8.
Hội nạn nhân chất độc tỉnh Kon Tum đã tổ chức trao 250 suất quà.
Trị giá 75 triệu đồng cho các nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam dioxin.
Mỗi suất quà trị giá 300.000 đồng được trích từ nguồn quỹ nạn nhân chất độc da cam dioxin của tỉnh.
Đây là hoạt động thường niên thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự quan tâm của các cấp.
Các ngành và xã hội đối với những nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Giúp họ có động lực vươn lên trong cuộc sống.
Kon Tum là tỉnh đầu tiên bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong cả nước.
Về số người bị phơi nhiễm chất độc da cam dioxin.
Hiện tại toàn tỉnh có gần 1.000 người đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng.
Trên tổng số gần 8.000 trường hợp người hoạt động kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Nghi bị phơi nhiễm chất độc da cam dioxin.
Ông Nguyễn Trung Tiểu ở xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Là một cựu chiến binh và là một nạn nhân chất độc da cam.
Song ông đã minh chứng cho sự kiên trì vươn lên.
Khẳng định phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong cuộc sống đời thường bằng nghề nuôi cá lồng.
Tham gia kháng chiến.
Chống Mỹ và bị nhiễm chất độc da cam.
Năm 1982, ông Tựu xuất ngũ về quê hương.
Để vươn lên làm giàu, năm 2010, ông Tiểu quyết tâm làm kinh tế từ mô hình nuôi cá lồng. Về mặt chính sách thì cũng đã.

để vươn lên làm giàu năm hai nghìn mười hai ông tiểu quyết tâm làm kinh tế từ mô hình nuôi cá lồng
Đến nay gia đình ông Tiệu đã có khoảng 200 lồng cá, chuyên nuôi các loại cá đặc sản như cá chấm, chép giòn, cá lăng nha, cá bỗng.
Sản lượng xuất bán hàng trăm tấn cá mỗi năm, thu lãi hàng trăm triệu đồng.
Mô hình của ông còn tạo việc làm cho 14 lao động với mức thu nhập bình quân mỗi người từ 7,5 triệu đồng một người một tháng.
Cho đến nay và những năm vừa qua là hội cũng thường xuyên động viên theo.
Và hỗ trợ về mặt tinh thần, động viên để phát huy tốt cái mô hình kinh tế.
Đặc biệt là kinh tế từ năm 2010 đến 2015 là đối với nạn nhân tựu này đã có rất nhiều là cái thu nhập rất cao.
Và cũng đã tạo điều kiện hỗ trợ các nạn nhân có nhu cầu để sản xuất kinh doanh.
Giúp đỡ các.
Các nạn nhân trong toàn huyện. Đây là những cái mô hình tiêu biểu của nạn nhân chất độc da cam của huyện Nam Sách.
Với nghị lực của người lính Cụ Hồ vượt qua nỗi đau của bệnh tật, vươn lên làm giàu cho gia đình và xã hội.
Ông Nguyễn Trung Tiểu đã nhiều lần được các cấp, các ngành biểu dương khen thưởng vì thành tích sản xuất, kinh doanh giỏi.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Hai miền Triều Tiên chuẩn bị họp thượng đỉnh.
Ba hãng ô tô Nhật Bản nhận giả mạo dữ liệu khí thải.
Báo Washington Post của Mỹ ngày hôm qua đưa tin.
Nhà Trắng đang soạn thảo một sắc lệnh hành pháp cho phép Tổng thống Mỹ Donald Trump trừng phạt những người nước ngoài can thiệp vào các cuộc bầu cử ở Mỹ.
Dự thảo sắc lệnh dài 8 trang, trong đó có một dự luật đã được trình Quốc hội Mỹ.
Trong tháng này.
Dự thảo có nội dung nêu rõ Tổng thống có thể áp đặt lệnh trừng phạt đối với 10 trong số 30 thực thể kinh doanh lớn nhất ở một quốc gia bị kết luận là can thiệp bầu cử Mỹ.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều chỉ trích nhằm vào Tổng thống Trump vì đã không ký phê chuẩn kết luận điều tra của cơ quan mật vụ Mỹ cho rằng Nga đã can thiệp vào cuộc bầu cử Mỹ năm 2016.
Moscow luôn phủ nhận cáo buộc này.
Đây là động thái mới nhất của chính quyền Washington nhằm chứng tỏ sự nghiêm túc trong việc bảo đảm tính công bằng.
Các cuộc bầu cử.
Hàn Quốc và Triều Tiên vừa nhất trí tiến hành đàm phán cấp cao vào tuần tới để thảo luận về công tác chuẩn bị cho một cuộc gặp thượng đỉnh mới giữa lãnh đạo hai miền.
Theo thông báo của Bộ Thống nhất Hàn Quốc, dự kiến cuộc đàm phán cấp cao sẽ diễn ra vào ngày 13 tháng 8 tại làng đình chiến Panmunjom.
Thông cáo nêu rõ, thông qua cuộc đàm phán cấp cao sắp tới, hai bên sẽ thảo luận sâu về cách thức thúc đẩy thực hiện tuyên bố Panmunjom và trao đổi quan điểm về công việc cần thiết.
Để tiến hành thành công một cuộc gặp thượng đỉnh liên triều mới.
Cùng ngày, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho hay hai miền Triều Tiên cũng đang thảo luận hợp tác nhằm hiện đại hóa và tiến tới kết nối lại tuyến đường sắt xuyên biên giới.
Đây là cuộc họp thứ hai giữa hai miền về vấn đề này sau cuộc họp đầu tiên vào hôm 24 tháng 7 vừa qua.
Tất cả các quốc gia trên toàn thế giới cần loại bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân, quyết tâm để Nagasaki trở thành nơi cuối cùng trên trái đất phải hứng chịu thảm họa.
Do vũ khí hạt nhân gây ra.
Đây là lời kêu gọi mà Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đưa ra vào ngày hôm qua trong lễ tưởng niệm 73 năm.
Ngày Mỹ ném bom nguyên tử xuống thành phố Nagasaki của Nhật Bản.
Đúng 11 giờ 2 phút theo giờ địa phương, tiếng chuông hòa bình đã ngân vang và hàng nghìn người có mặt buổi lễ ở thành phố Nagasaki.
Cùng mặc niệm tưởng nhớ những người đã mất.
Đây là lần đầu tiên một tổng thư ký Liên Hợp Quốc tham dự sự kiện tưởng niệm ở Nagasaki.
Phát biểu tại đây.
Tổng thư ký Antonio Guterres khẳng định đến nay, lo ngại về nguy cơ xảy ra chiến tranh hạt nhân vẫn hiện hữu.
Do đó, ông kêu gọi các nước cùng cam kết giải trừ vũ khí hạt nhân và hãy coi đây là vấn đề cấp thiết.
Đến nay, số người thiệt mạng vì bom nguyên tử ghi trên bia tưởng niệm tại công viên Hòa bình Nagasaki đã lên tới hơn 179.000 người.
Myanmar đã cho mở hai trạm kiểm soát biên giới với Ấn Độ kể từ ngày 8 tháng 8 vừa qua.
Hoạt động này nằm trong khuôn khổ thực thi.
Thỏa thuận biên giới trên bộ lịch sử được ký giữa Myanmar và Ấn Độ vào hồi tháng.
Hai trạm kiểm soát Tamu và Rihoda nằm ở khu vực Sagaing và bang Chin, kết nối lần lượt với các khu vực Moret và Joka của Ấn Độ.
Ngoài những người có thị thực được đi qua những trạm kiểm soát này.
Những người dân sống xung quanh khu vực biên giới hai nước cũng được phép đi lại trong vòng bán kính 16 km mà không cần giấy phép.
Quyết định mở hai trạm kiểm soát không chỉ giúp tăng cường mối quan hệ giữa hai nước mà còn thúc đẩy thương mại, du lịch.
Tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội cho cả hai bên.
Ngày hôm qua, ba hãng sản xuất ô tô lớn nhất của Nhật Bản là Suzuki, Mazda và Yamaha đã thừa nhận giả mạo dữ liệu về phát thải khí đối với một số loại xe.
Việc kiểm tra được thực hiện theo yêu cầu của Bộ Giao thông Nhật Bản sau khi hai hãng Nissan và Subaru bị phát hiện gian lận thông số tiết kiệm nhiên liệu và phát thải khí.
Theo Bộ Giao thông Nhật Bản, ba hãng sản xuất ô tô của nước này là.
Suzuki Motor, Mazda và Yamaha đã thừa nhận giả mạo dữ liệu về phát thải khí đốt đối với một số xe.
Trong đó số xe không được kiểm tra đúng quy định của Suzuki là lớn nhất, chiếm tới gần một nửa, trong khi con số của Mazda và Yamaha lần lượt là 4% và 2%.
Đây là diễn biến mới nhất trong vụ bê bối chất lượng sản phẩm của các hãng sản xuất ô tô Nhật Bản.
Cũng theo thông báo, cả ba hãng đã thực hiện không đúng quy định về kiểm tra đối với một số xe về phát thải khí chưa hoàn chỉnh.
Và giới chức công ty vẫn chứng nhận.
Kết quả đã hoàn thành kiểm tra.
Bộ này cũng cho biết thêm, đa số các công ty còn lại được yêu cầu kiểm tra thông số xe đã thông báo không có hành vi khuất tất nào.
Trong khi đó, một số công ty khác vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra.
Lần đầu tiên trong hơn một thế kỷ qua, Hàn Quốc đang phải hứng chịu một đợt nắng nóng kỷ lục.
Thời tiết cực đoan khiến cho cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Mọi người đều tìm đến các hồ bơi, các khu vực có nước để hạ nhiệt.
Và nay họ có thể.
Chui cả vào bảo tàng băng để tránh nóng.
Tại Hàn Quốc, mức nhiệt độ cao nhất 39,6 độ C vào ban ngày, thấp nhất vào lúc ban đêm cũng ở mức trên dưới 30 độ C, được xem là khó có thể tưởng tượng được.
Vì vậy, không có gì sung sướng hơn là được chui vào một tòa nhà toàn băng đá.
Bảo tàng băng tại Hàn Quốc những ngày này luôn đông vui tấp nập, thu hút cả những khách du lịch từ phương Tây.
Đây quả là một nơi thú vị, mới mẻ, chúng tôi muốn tìm đến đây để trải nghiệm.
Nhiệt độ trong bảo tàng dưới 0 độ C, vậy nên du khách vào đây phải giữ ấm bằng áo phao.
Giữa nhiệt độ nóng như đổ lửa, nước tưới ra đường có thể khô ngay lập tức thì không ai muốn rời khỏi nhà băng mát lạnh như thế này.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.